Là đối tác thương mại lớn thứ hai và là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Liên minh châu Âu EU là khu vực rất quan trọng, ảnh hưởng không nhỏ trong hội nhập kinh tế đối với Việt Nam.
Tuy vậy, bên cạnh những cơ hội thì cũng còn không ít thách thức.
Thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 28 tháng 11 năm 1990 đến nay.
Quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại khi đã tăng hơn 10 lần, đạt tổng kim ngạch 41,4 tỷ đô la Mỹ năm.
Tính đến hết tháng 6 năm 2016, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam sang EU đã đạt 21,2 tỷ usd.
Tăng 9,35% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang khu vực này đạt 16,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,.
Đặc biệt, việc tham gia Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU đã giúp cho doanh nghiệp của Việt Nam có thêm nhiều cơ hội mới. Ngoài cái việc nhập khẩu máy móc thiết bị thì cái việc xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường các nước EU để tiêu thụ ở các cái thị trường đó, cũng như là từ cái thị trường đó mà đi các cái thị trường khác nữa.
của việt nam có thêm nhiều cơ hội mới
Rất là có cái cơ hội khi mà cái hiệp định này được đi vào thực hiện. Tại hội nghị giao thương giữa doanh nghiệp Việt Nam EU với chuyên đề Thị trường EU, cơ hội và thách thức mới.
Các chuyên gia đã nhấn mạnh lợi thế lớn của hàng xuất khẩu Việt Nam khi FTA được ký kết là sự chuyển giao kỹ thuật.
Và hỗ trợ về đào tạo cho các doanh nghiệp Việt Nam sang thị trường này sẽ tăng lên.
Nhằm đảm bảo tính cạnh tranh tốt hơn cho hàng hóa Việt Nam.
Hàng hóa Việt Nam cũng sẽ có cơ hội xuất khẩu đi nhiều nước khác trên thế giới.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu sang thị trường này đòi hỏi các doanh nghiệp Việt phải tuân thủ tính minh bạch.
Và phải đáp ứng chất lượng dịch vụ hàng hóa với yêu cầu kỹ thuật cao.
Khó khăn lớn nhất để mà xuất khẩu vào thị trường châu Âu ấy, thì là những đòi hỏi khắt khe về mặt kỹ thuật.
Về những cái rào cản về yêu cầu về tiêu chuẩn của ngành hàng cụ thể.
Mỗi ngành hàng ở châu Âu thì đều có những cái điều kiện.
Trước khi vào đất nước của họ.
Họ yêu cầu rất cao, cao hơn hẳn so với những cái thị trường mà hiện nay Việt Nam đang xuất khẩu.
Để mà nắm được cái cơ hội đấy thì từng cái doanh nghiệp và từng cái tổ chức cũng sẽ phải tự bản thân nỗ lực.
Để đứng lên để làm thế nào để hỗ trợ cho cái người sản xuất của cái doanh nghiệp mình đang hỗ trợ.
Cũng như chính bản thân cái doanh nghiệp mình mà bứt phá lên và đạt được, làm thế nào đảm bảo đạt được các yêu cầu.
Mà cái thị trường châu Âu họ yêu cầu và đề ra.
Để giúp doanh nghiệp tận dụng được các thời cơ do hiệp định này mang lại.
Chính phủ Việt Nam và các nước EU đã có nhiều chương trình hợp tác nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng cần chủ động cải tạo sản xuất, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Cũng như tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm nhằm bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và đáp ứng được tiêu chuẩn của các nhà nhập khẩu.